Thưa quý vị, để tiếp tục chia sẻ khó khăn với người lao động sinh sống và làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh.
Sau gói hỗ trợ lần 1, hiện thành phố đang cấp tốc triển khai gói an sinh lần 2.
Bên cạnh những đối tượng nằm trong danh sách đợt trước thì điểm đặc biệt của gói hỗ trợ đợt này là mở rộng đối tượng.
Theo đó, người lao động nghèo khó khăn có mặt tại thành phố Hồ Chí Minh đều được hỗ trợ đột xuất ngắn hạn.
Không phân biệt là tạm trú hay thường trú.
Xác định tình hình dịch bệnh vẫn còn kéo dài, đối tượng yếu thế càng bị tổn thương.
Sau gói hỗ trợ lần 1, các địa phương đã giả soát, rút ngắn quy trình, cấp tốc đưa chính sách an sinh lần 2 đến với người dân.
Sở Lao động Thương binh và Xã hội Tp Hcm cho biết là nhóm lao động tự do sẽ thực hiện tương tự đợt hỗ trợ lần 1.
Phải có đăng ký tạm trú và do hội đồng xã phường họp xét.
Với nhóm đối tượng mở rộng, chỉ những người lao động ở các nhà trọ xóm nghèo.
Khu vực phong tỏa đang gặp khó khăn thì mới được hỗ trợ.
Phần hỗ trợ này không phân biệt hộ khẩu thường trú hay tạm trú.